Bộ Công an và Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh thống nhất tăng cường phối hợp đảm bảo an ninh trật tự.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân gắn với phát triển kinh tế văn hóa xã hội trên địa bàn thành phố.
Công an huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk vừa triệt phá ổ nhóm đánh bạc thu giữ hơn 300 triệu đồng.
Bằng tinh thần đoàn kết, sự sẻ chia đùm bọc của cộng đồng.
Cuộc sống mới đang hồi sinh tại huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái, nơi lũ dữ vừa đi qua.
Trong phần tin quốc tế, Thượng viện Mỹ thông qua dự luật cải cách thuế mạnh mẽ nhất trong hơn 3 thập kỷ qua.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Sáng nay tại khuôn viên Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Bunyang Volachit.
Đã chủ trì họp báo tuyên bố bế mạc năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào, Lào Việt Nam.
2017. Phát biểu tại họp báo, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh.
Năm 2017 có ý nghĩa đặc biệt quan trọng đối với nhân dân hai nước Việt Nam và Lào.
Để thiết thực kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Và 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào.
Hai nước đã phối hợp chặt chẽ tổ chức hàng trăm hoạt động phong phú, sinh động.
Trong năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào, Lào Việt Nam.
2017. Cả năm 2017 đã trở thành.
Ngày hội chung của nhân dân hai nước, ngày hội của tình đoàn kết Việt Nam Lào, Lào Việt Nam.
Và đã thành công tốt đẹp, thực sự là năm đầy ấn tượng và có ý nghĩa hết sức sâu sắc.
Trong đời sống chính trị, xã hội và là mốc son quan trọng trong quan hệ Việt Nam và Lào.
Những hoạt động kỷ niệm đó đã tạo thành phong trào thi đua có sức lan tỏa mạnh mẽ.
Là dịp để tiếp tục bồi dưỡng, nâng cao nhận thức của các ngành.
Các cấp, các địa phương và các tầng lớp nhân dân, nhất là thế hệ trẻ.
Về ý nghĩa tầm quan trọng của truyền thống liên minh chiến đấu đặc biệt.
Sự ủng hộ chí tình, chí nghĩa giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước.
Trong cuộc đấu tranh giành độc lập dân tộc trước đây cũng như trong công cuộc xây dựng và phát triển ở mỗi nước ngày nay.
Bày tỏ đồng tình với những đánh giá của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Bunyang Volachit khẳng định.
Mối quan hệ đặc biệt Lào Việt Nam.
Đã được gìn giữ, vun đắp và phát triển qua nhiều thế hệ lãnh đạo.
Vì vậy, nhân dân và đặc biệt là thế hệ trẻ hai nước.
Phải có trách nhiệm bảo vệ, phát huy mối quan hệ hữu nghị vĩ đại Lào Việt Nam ngày càng phát triển hơn nữa.
Thay mặt Đảng, Chính phủ và nhân dân Lào.
Tôi xin bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đến Đảng, Chính phủ và nhân dân Việt Nam anh em.
Đã có sự giúp đỡ to lớn quý báu.
Dành cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc trước đây.
Cũng như sự nghiệp bảo vệ, giữ gìn chế độ mới.
Và xây dựng phát triển đất nước chúng tôi hiện nay.
Trong bối cảnh hiện nay, nhân dân hai nước, đặc biệt là thế hệ trẻ hai nước.
Phải có trách nhiệm bảo vệ, giữ gìn và phát huy mối quan hệ hữu nghị vĩ đại.
Đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Lào Việt Nam ngày càng đơm hoa kết trái.
Cũng tại buổi họp báo, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Bunyang Volachit cùng trân trọng tuyên bố.
Năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào, Lào Việt Nam 2015.
Đã thành công rất tốt đẹp.
Đồng thời, hai nhà lãnh đạo cũng nhấn mạnh.
Tinh thần và thành công của năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào, Lào Việt Nam 2019.
Là động lực quan trọng thúc đẩy quan hệ đặc biệt giữa hai đảng, nhà nước.
Và nhân dân hai nước Việt Nam Lào phát triển lên tầm cao mới.
Cũng trong chiều nay, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Và Ban Thường vụ Thành ủy Tp Hcm.
Đã tổ chức hội nghị về phối hợp lãnh đạo chỉ đạo.
Thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Gắn liền với phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn tp Hcm.
Đồng chí Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Và đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đồng chủ trì hội nghị.
Phát biểu khai mạc, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh.
Hội nghị có ý nghĩa rất quan trọng.
Giúp Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Đánh giá lại việc thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Gắn với phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn thành phố.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Thượng tướng Tô Lâm yêu cầu các đại biểu tham dự hội nghị.
Cần thảo luận, đánh giá thẳng thắn.
Kết quả phối hợp trong công tác lãnh đạo.
Chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Gắn với phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn thành phố.
Trong thời gian qua.
Mạnh dạn chỉ ra những vấn đề tồn tại.
Trao đổi nội dung, biện pháp.
Tăng cường lãnh đạo chỉ đạo công tác này.
Trong thời gian tới.
Thượng tướng Tô Lâm nhấn mạnh.
Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Và Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Cần thống nhất các chủ trương, giải pháp công tác lớn.
Chỉ đạo công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Trên địa bàn thành phố.
Trên cơ sở đánh giá kết quả công tác phối hợp.
Trong thời gian qua.
Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Và Ban Thường vụ Thành ủy Tp Hcm.
Thống nhất chủ trương.
Một số nội dung tăng cường phối hợp lãnh đạo chỉ đạo.
Thực hiện hiệu quả nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Gắn với phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội.
Trên địa bàn thành phố.
Trong thời gian tới.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã tặng kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cho 5 đồng chí lãnh đạo thành phố.
Đã có thành tích xuất sắc.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Sáng nay, đồng chí Thượng tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã dẫn đầu đoàn công tác của Bộ Công an.
Đến thăm và làm việc tại Công an tỉnh Bình Phước.
Tại buổi làm việc, Công an tỉnh Bình Phước.
Đã báo cáo tóm tắt tình hình công tác đảm bảo an ninh chính trị và.
Tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, lực lượng công an tỉnh đã thực hiện tốt công tác.
Tham mưu cho Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Lãnh đạo chỉ đạo về công tác.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Nhất là trên tuyến biên giới.
Và duy trì tốt mối quan hệ hợp tác với công an.
Các tỉnh giáp biên với Campuchia, Lào.
Tổ chức triển khai nhiều kế hoạch.
Tập trung phòng ngừa, đấu tranh trấn áp các loại tội phạm.
Tệ nạn xã hội, giữ gìn trật tự an toàn giao thông.
Qua đó kéo giảm 5,8% các vụ phạm pháp hình sự.
Giảm 30% các vụ cháy.
Và giảm 3% các vụ tai nạn giao thông.
so với năm hai nghìn mười sáu
Phát biểu tại buổi làm việc.
Đồng chí Thượng tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã ghi nhận, đánh giá cao.
Và biểu dương sự nỗ lực cố gắng.
Của lực lượng công an tỉnh Bình Phước.
Trong các mặt công tác công an.
Đồng thời, đồng chí Bộ trưởng chỉ đạo.
Lực lượng công an tỉnh tiếp tục làm tốt hơn nữa.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tạo môi trường thuận lợi phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Chú trọng thực hiện công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng trong sạch vững mạnh.
Nhất là việc thực hiện có hiệu quả.
Các nghị quyết Trung ương 4, Trung ương 6 khóa 12.
Siết chặt kỷ luật, kỷ cương, điều lệnh.
Gắn với chăm lo chính sách cho cán bộ chiến sĩ.
Để đội ngũ luôn yên tâm công tác.
Chiến đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Nhân mùa lễ Giáng sinh năm 2018.
Vào chiều ngày hôm nay.
Thượng tướng Phạm Dũng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng các đồng chí lãnh đạo công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã đến thăm tặng quà.
Và chúc mừng các cơ sở tổ chức tôn giáo trên địa bàn tỉnh.
Đoàn đã đến thăm chúc tòa giám mục Buôn Ma Thuột.
Và dòng tu Nữ Vương Hòa Bình.
Thượng tướng Phạm Dũng.
Cùng các đồng chí lãnh đạo công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã gửi những lời chúc tốt đẹp.
Đến các vị giám mục, linh mục, các tu sĩ.
Cùng đồng bào giáo dân.
Có một mùa Giáng sinh hân hoan, an lành, hạnh phúc.
Trong không khí nồng ấm thân tình.
Các đồng chí lãnh đạo công an.
Đã ghi nhận những đóng góp.
Của các vị chức sắc tôn giáo.
Và đông đảo đồng bào giáo dân thời gian qua.
Trong phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và đoàn kết xây dựng thôn, buôn, khu phố.
No ấm, yên bình, văn hóa.
Các vị giám mục linh mục, các tu sĩ.
Cũng bày tỏ tâm nguyện của mình.
Trong thời gian tới.
Sẽ tích cực vận động bà con giáo dân.
Ở các giáo xứ họ đạo.
Nêu cao tinh thần đoàn kết tôn giáo.
Đại đoàn kết dân tộc.
Sống tốt đời đẹp đạo.
Góp sức vào phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Ngày hôm nay, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an.
Đã tống đạt các quyết định tố tụng.
Đối với bị can Phùng Đình Thực.
Nguyên Tổng Giám đốc Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại Điều 165 Bộ Luật Hình sự.
Qua điều tra vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Tham mô tài sản xảy ra tại Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Và Tổng công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam.
ngày mười chín tháng mười hai năm hai nghìn mười ba
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an.
Đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với ông Phùng Đình Thực.
sinh ngày mười hai tháng năm năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn
Trú tại nhà số 6 N 6 A.
Khu đô thị mới Dịch Vọng, phường Dịch Vọng, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Nguyên Tổng Giám đốc Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại Điều 165 Bộ Luật Hình sự.
Do những sai phạm của ông Thực.
Trong quá trình chỉ đạo thực hiện dự án nhà máy nhiệt điện Thái Bình II.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Ngày 20 tháng 12 năm 2017.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an.
Đã tống đạt các quyết định tố tụng.
Đối với bị can Phùng Đình Thực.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
Đối với ông Trương Thanh Tùng.
Phó trưởng ban giải tỏa đền bù số 2 Đà Nẵng.
Để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Cùng với ông Tùng.
Có 3 cán bộ khác của ban giải tỏa đền bù số 2.
Cũng bị khởi tố.
Với cùng hành vi là ông Nguyễn Song Hùng.
Cán bộ kỹ thuật bà Ngô Thị Thương.
Cán bộ áp giá đền bù.
Ông Tán Đăng Khánh.
Cán bộ xác định tính pháp lý nhà đất.
Theo công an Đà Nẵng.
Ông Tùng được giao thực hiện kiểm định cây cối hoa màu.
Vật kiến trúc của 2,5 hectare rừng Sơn Trà.
Được giao khoán cho các hộ dân để đền bù giải tỏa.
Theo đó, ông Tùng và cấp dưới.
Không đi kiểm tra thực tế.
Không có sự tham gia của chính quyền địa phương.
Kiểm định không đúng số lượng chất lượng.
Biên bản kiểm định không được thực hiện tại hiện trường.
Hồ sơ kiểm định cũng ghi thêm nhiều công trình kiến trúc.
Không có trong thực tế.
Kê khống số lượng so với hiện trường đất rừng Sơn Trà được giải tỏa.
Ban giải tỏa đền bù số 2 Đà Nẵng.
Đã thanh toán khống số tiền là 447,5 triệu đồng.
Từ hồ sơ kiểm định khống do Tùng và cấp dưới thực hiện.
Làm việc với cơ quan điều tra.
Ông Tùng thừa nhận.
Biết được biên bản được thực hiện kiểm định không đúng.
Đối với 3 hồ sơ giải tỏa.
Nhưng vì có lợi ích cho bản thân.
Nên đồng ý ký.
Một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Từ Sơn La về Thái Bình.
Đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Thái Bình.
Phối hợp với công an huyện Tiền Hải triệt phá.
Bắt một đối tượng, thu giữ một bánh heroin.
vào chiều ngày mười tám tháng mười hai năm hai nghìn mười chín
Tại khu vực xã Tây Tiến, huyện Tiền Hải.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Hờ A Tính.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Trú tại bản Pa Kha, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Đang vận chuyển trái phép một bánh heroin.
Có trọng lượng hơn 300 gram.
Hờ A Tính khai nhận vận chuyển số ma túy trên.
Ở tỉnh Sơn La mang về Thái Bình để tiêu thụ.
Thì bị bắt giữ.
Liên quan đến vụ án mạng xảy ra.
vào dạng sáng ngày mười chín tháng mười hai
Tại quán karaoke Anh Quân.
Thuộc khu phố Bình Đáng, phường Bình Hòa, thị xã Thuận An.
Trong đó nạn nhân là chủ quán karaoke.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Đã xác định và tạm giữ 11 đối tượng.
Để điều tra về hành vi giết người.
Theo điều tra.
Tại quán karaoke Anh Quân.
Do anh Lê Văn Trung làm chủ.
Có hai nhóm thanh niên đến hát.
Tại đây hai nhóm này đã xảy ra mâu thuẫn.
Dẫn đến xô xát.
Ông Trung cùng nhân viên quán can ngăn.
Lúc này nhóm đối tượng gồm Phạm Văn Hiếu, Nguyễn Đình Trung.
Cùng chú tại tỉnh Quảng Bình.
Văn Tấn Ninh, chú tỉnh Quảng Ngãi.
Và Huỳnh Thị Hằng, chú tỉnh Phú Yên.
Cùng bảy đối tượng khác.
Đã cãi cọ và xảy ra mâu thuẫn với chủ quán karaoke.
Trong lúc đánh nhau.
Các đối tượng Hiếu, Trung, Ninh và Hằng.
đã dùng dao gậy để tấn công.
đâm ông Trung tử vong tại chỗ.
và làm một người khác bị thương.
Đối tượng từ độ tuổi 20 đến 60.
Đã bị công an huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh.
Bắt quả tang khi đang tham gia đánh bạc.
Tại ba tụ điểm tại ấp Dầu Đôi.
Xã Quảng Hữu, huyện Trà Cú.
vào lúc hai mươi hai h ba mươi phút ngày mười chín tháng mười hai
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Công an huyện Trà Cú bố trí lực lượng.
Và bắt quả tang 40 đối tượng.
Có hộ khẩu tại các huyện Trà Cú, Cầu Ngang, Tiểu Cần.
Đang sát phạt nhau trên chiếu bạc.
Qua kiểm tra, lực lượng công an đã thu giữ.
Tại hiện trường 12 xe máy, 21 điện thoại di động.
Và hơn 200 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật khác.
Được biết, các tụ điểm này do Trần Văn Vụ.
Trần Văn Thanh và Võ Minh Trí.
chú ở địa phương đứng ra tổ chức.
Và đây là các đối tượng thường xuyên tham gia đánh bạc.
Còn tại Đắk Lắk.
Một tụ điểm chuyên đánh bạc ban đêm.
Trong dãy vắng vừa bị công an huyện Krông Năng.
Phát hiện triệt xóa.
Tăng vật thu giữ gần 300 triệu đồng.
Qua công tác nắm tình hình.
Đội điều tra tổng hợp của công an huyện Crong Năng.
Đã xác minh một đường dây.
Chuyên móc nối tổ chức đánh bạc lưu động.
Sau nhiều ngày kiên trì theo dõi.
Đến đêm ngày 19 tháng 12.
Tại một khu dãy vắng ở thôn Xuân Thanh.
Tổ phá án đã mật phục.
Vây bắt quả tang 17 đối tượng.
Đang tụ tập đánh sóc đĩa ăn tiền.
Qua công tác nắm tình hình.
Thì được quần chúng nhân dân cung cấp.
Trên cái địa bàn xã Ea Đá.
Huyện Krông Năng.
Trong những ngày vừa qua.
Có một cái băng nhóm tội phạm tổ chức đánh bạc.
Với quy mô rất là lớn.
Từ nhiều cái địa phương khác.
Đến địa bàn huyện hoạt động.
Thì thường cái phương thức thủ đoạn hoạt động của chúng.
Thường chọn những khu vực thưa dân cư.
Lô cao su.
Rồi vườn cà phê.
Thường xuyên thay đổi địa điểm.
Canh gác bảo vệ cẩn thận.
Tránh sự phát hiện của cơ quan điều tra.
Thì sau khi mà nắm vững được.
Chắc được tình hình, phương thức, thủ đoạn hoạt động của đối tượng.
Thì cơ quan điều tra công an huyện đã tổ chức.
Triển khai lực lượng.
Mật phục bí mật bắt quả tang.

Tại chiếu bạc và trên người các đối tượng.
Lực lượng chức năng đã thu giữ tang vật.
Gần 300 triệu đồng.
Xe ô tô.
Điện thoại di động.
Xe máy và nhiều phương tiện khác liên quan.
Để đánh lừa.
Qua mắt quần chúng và cơ quan công an.
Các đối tượng đánh bạc đã tiến hành.
Sát phạt nhau vào ban đêm.
Và thường xuyên thay đổi địa điểm trong các khu dãy vắng.
Đồng thời cắt cử người canh gác.
Vòng ngoài và có người phục vụ.
Sinh hoạt tại chỗ.
Việc triệt xóa được ổ nhóm đánh bạc này.
Khiến người dân rất vui mừng.
Nói chung là ở địa phương.
Thời gian gần đây này.
Tệ nạn mất trộm cắp về cả ban ngày rất nhiều.
Nó cứ lẫn lộn người ngay.
Và một số những cái hội đánh bài bạc đông lắm.
Bà con là chắc cũng.
Xong vụ này là cũng phấn khởi.
Từ nay đến Tết là nghe cũng không lo lắm.
Về vấn đề an ninh trật tự.
Nói hôm qua lực lượng công an huyện.
Động cố gắng, nhiệt tình.
Làm hoàn thành tốt cái nhiệm vụ này.
Bà con rất phấn khởi.
Vụ việc đang được công an huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắc.
mở rộng điều tra để xử lý nghiêm
Trụ sở công an huyện Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa.
Công an huyện Diên Khánh đã tổ chức tiêu hủy hàng loạt.
Vũ khí thô sơ, vũ khí tự chế.
Và vũ khí quân dụng đang được thu giữ.
Số vũ khí bị tiêu hủy là 439 vũ khí.
Các loại bao gồm 302 dao kiếm mã tấu.

Bốn súng kíp, hai súng quân dụng.
Những vũ khí này được lực lượng công an huyện Diên Khánh.
Thu gom từ năm 2014 đến năm 2017.
Trong đó có rất nhiều vũ khí.
Được quần chúng nhân dân tự giác giao nộp cho công an.
Việc thu gom hung khí, vũ khí và tổ chức tiêu hủy chúng.
Được công an huyện Diên Khánh thực hiện thường xuyên.
Nhằm hạn chế số lượng hung khí, vũ khí thô sơ trên địa bàn.
Qua đó góp hạn chế số vụ phạm pháp hình sự.
Hạn chế những vụ án đau lòng có thể xảy ra.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Như đã thành thông lệ hàng đêm.
Trên khắp các nẻo đường ngõ phố tại thành phố Đà Nẵng.
Người dân đều dễ dàng bắt gặp cảnh.
Từng tốp xe gắn máy của các lực lượng công an.
Dân phố, dân phòng, dân quân tự vệ.
Phối hợp tuần tra.
Trong lúc người dân đang yên giấc.
Thì họ lại chia thành các ca trực.
Từ 7 giờ tối hôm trước cho tới 5 giờ sáng hôm sau.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự.
Giữ gìn bình yên cho địa bàn.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại công an phường Thuận Phước, quận Hải Châu.
Một buổi tuần tra, kiểm soát.
Xuất phát từ.
Trụ sở công an phường.
Tổ tuần tra do Đại úy Lê Phi Minh làm tổ trưởng.
Tổ chức kiểm soát an ninh trật tự.
Trên các tuyến đường chính trên địa bàn phường.
Phát hiện đối tượng nghi vấn.
Lực lượng 8394 phường Thuận Phước.
Tiến hành áp sát kiểm tra.
Thay vì sự hợp tác, đối tượng đã dùng xe máy bỏ chạy.
với tốc độ cao.
Với tinh thần trấn áp tới cùng.
Lực lượng 8394 đã khống chế được đối tượng.
Thu giữ hai gói ma túy dạng cỏ mỹ.
lực lượng tám nghìn ba trăm chín mươi bốn phường thuận phước
Lại tiếp tục bắt quả tang một vụ.
Đang có hành vi vận chuyển ma túy dạng cỏ Mỹ.
Như vậy, chỉ trong vòng 15 phút.
Lực lượng này đã bắt giữ hai đối tượng.
Thu giữ 4 gói ma túy cỏ mỹ.
Đối với tội phạm này.
Hiện nay sự hành vi rất là.
Manh động và.
Rất là nguy hiểm cho xã hội.
Bên cạnh đó thì khi mà chúng tôi đi tuần tra.
Phát hiện những đối tượng nghi vấn.
Thì chúng tôi sẽ cho dừng xe để kiểm tra hành chính.
Cũng như là nếu thấy nghi vấn.
Chúng tôi mời về công phường làm việc.
Trong năm 2017.
Lực lượng 8394 đã bắt quả tang.
Hàng trăm vụ phạm pháp.
Lập hồ sơ xử lý hàng trăm đối tượng.
Thu giữ nhiều tài sản có giá trị.
Mà đối tượng đã xâm hại.
Đồng thời ngăn chặn kịp thời.
Được các ý đồ chuẩn bị phạm tội.
Góp phần đắc lực bảo vệ an ninh xã hội.
Và sự phát triển của thành phố.
hiện nay lực lượng của tổ tám nghìn ba trăm chín mươi bốn
Đem lại sự an tâm rất nhiều.
Cho cái dân cư của cái khu phố này.
Đặc biệt bây giờ.
Cũng như vào cái đêm mà lúc mà khuya.
Mở cửa ra thấy lực lượng đi qua đi lại.
Coi ngõ giám sát.
Thì là rất là người dân rất là an tâm.
Tại khu vực này là sinh viên rất nhiều.
Nếu có việc gì phức tạp xảy ra.
Thì các anh đều có mặt.
quyết định tám nghìn ba trăm chín mươi bốn
Đã quy định khá rõ ràng.
Và bổ sung theo hướng.
Tăng thêm các lực lượng phối hợp với nhau.
Trong công tác tuần tra kiểm soát.
Đây cũng là thông điệp mạnh mẽ của chính quyền.
Nhân dân thành phố.
Thể hiện sự quyết liệt.
Không khoan nhượng với bất cứ loại tội phạm nào.
Tăng cường cái kiểm tra việc thực hiện quyết định 83.
Của Ủy ban nhân dân thành phố.
Phối hợp các lực lượng.
Gồm có là nội chính của văn phòng Ủy ban thành phố.
Rồi Bộ Chỉ huy quân sự thành phố.
Cùng với các lực lượng nghiệp vụ của công an thành phố.
Sẽ triển khai công tác kiểm tra.
Cái việc tuần tra của 87.
Ở dưới địa bàn cơ sở.
Thì hàng đêm á.
Thì chúng tôi một tuần ít nhất.
Chúng tôi phải kiểm tra 3 đến 4 lượt.
Làm đưa cho cái lực lượng của địa phương.
tuần tra tám nghìn ba trăm chín mươi bốn này
Đi vào nề nếp.
Và mang lại hiệu quả tốt hơn.
Đó là một trong những cái giải pháp.
Mà chúng tôi hướng đến.
Và từ đó làm cho anh em.
Cũng có một cái ý thức hơn.
Trong cái việc trách nhiệm của mình.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Với những gì đã làm được.
các lực lượng tuần tra tám nghìn ba trăm chín mươi bốn
Sẽ tiếp tục dựa chắc.
Và sự hỗ trợ giúp đỡ của nhân dân.
Linh hoạt, nhạy bén hơn.
Trong công tác tuần tra khép kín địa bàn.
Để thực hiện ngày càng tốt hơn.
quyết định tám nghìn ba trăm chín mươi bốn
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Quyết tâm lập thêm nhiều chiến công mới.
Góp phần đem lại bình yên cho thành phố.
Vì cuộc sống yên vui và hạnh phúc của nhân dân.
Bản tin tiếp tục với thông tin về cơn bão số 15.
Vào hồi 16 h ngày hôm nay.
Vị trí tâm bão số 15.
Ở vào khoảng 7,4 độ Vĩ Bắc.

Cách đảo Trường Sa lớn.
Thuộc quần đảo Trường Sa khoảng 140 km về phía nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão.
Mạnh cấp 8 từ 60 đến 75 km một giờ.
Giật cấp 11.
Dự báo trong 24 giờ tới.
Bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Đến 16 h ngày mai, ngày 21 tháng 12.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 6,4 độ Vĩ Bắc.

Cách Côn Đảo khoảng 310 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão.
Mạnh cấp 8 từ 60 đến 75 km một giờ.
giật cấp mười một.
Khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa.
Có mưa bão.
Gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8.
giật cấp mười.
Biển động mạnh.
Vùng nguy hiểm trong 24 giờ tới.
Có gió mạnh cấp 6 trở lên.
Từ vĩ tuyến 5 đến 10 độ vĩ Bắc.
Phía đông kinh tuyến 107 độ kinh đông.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp.
3. Do vùng.
Biển Quảng Ngãi có gió cấp 6.
Giật cấp 7 cấp.
Trong 4 ngày qua, Ban Quản lý Cảng Sa Kỳ.
Huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã tạm dừng.
Hoạt động vận tải trên tuyến Sa Kỳ Lý Sơn.
Và ngược lại.
Nhiều chuyến tàu chở khách hàng hóa trên tuyến giao thông này.
Không thể ra vào đảo Lý Sơn.
Và đất liền.
Nhiều hành khách mắc kẹt trên đảo.
Nhiều khách du lịch ra tham quan đảo Lý Sơn.
Nhưng không thể vào bờ vì biển động mạnh.
Tại đầu bến cảng Sa Kỳ.
Gần 100 hành khách là người địa phương.
Cùng hàng trăm tấn hàng hóa thiết yếu.
Trở ra đảo phục vụ người dân.
Cũng bị ứ đọng.
Để tránh nguy cơ gây mất an toàn.
Cùng với việc cảnh báo ngư dân không nên ra khơi.
Ở thời điểm này, lực lượng biên phòng, cảnh sát giao thông đường thủy.
Cũng đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Kiên quyết không để người dân lén lút.
Sử dụng tàu cá vận chuyển hành khách trên tuyến.
Từ sau cơn bão số 12 cho tới nay.
Khoảng gần 3.000 lao động của các doanh nghiệp.
Khánh Hòa bị thiệt hại nặng do ảnh hưởng của bão.
Không có việc làm, phải nghỉ chờ việc.
Từ 3 đến 6 tháng.
Theo thống kê của các ngành chức năng.
Toàn tỉnh Khánh Hòa có khoảng 30 doanh nghiệp.
Có nhiều công nhân bị thiệt hại nặng do bão số 12.
Trong đó có 8 doanh nghiệp thiệt hại nặng nhất.
Đã có 3.000 công nhân phải nghỉ chờ việc.
Từ 3 đến 6 tháng.
Ubnd tỉnh Khánh Hòa đã chỉ đạo các ngành các cấp.
trong tháng mười hai năm hai nghìn mười bảy
Tập trung thực hiện hỗ trợ người dân doanh nghiệp.
Khắc phục hậu quả thiên tai.
Đặc biệt quan tâm hỗ trợ người dân, người lao động.
Sửa chữa nhà, ổn định đời sống.
Để chuẩn bị đón Tết Nguyên đán.
Về phía Liên đoàn Lao động tỉnh Khánh Hòa.
Đã trích hơn 450 triệu đồng.
Để hỗ trợ cho người lao động có nhà bị sập.
Bị hư hỏng nặng, phải nghỉ chờ việc.
Hỗ trợ doanh nghiệp bị thiệt hại nặng.
Đồng thời tiếp tục thống kê những trường hợp công nhân.
Bị thiệt hại do bão để có chính sách.
Hỗ trợ xây sửa mái ấm công đoàn trước Tết.
Liên đoàn Lao động tỉnh sẽ miễn.
Giảm đóng 2% kinh phí công đoàn.
Cho những đơn vị doanh nghiệp.
Bị thiệt hại nặng do thiên tai.
Hơn 2 tháng sau khi cơn lũ quét đi qua.
Nhân dân các xã vùng bị thiên tai.
Của huyện Văn Chấn.
Đang khẩn trương dựng lại nhà cửa, khôi phục sản xuất.
Dù còn rất nhiều khó khăn.
Nhưng với tinh thần đoàn kết.
Sự sẻ chia đùm bọc của cộng đồng.
Đã và đang tạo động lực cho người dân nơi đây.
Tin vào tương lai, vào cuộc sống mới.
Sẽ hồi sinh trên vùng đất này.
Khu tái định cư Co Hà.
Xã Thạch Lương.
Huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Những ngày này, ở đây tấp nập.
Như một công trường.
Hàng trăm người dân đang giúp các hộ gia đình.
Xây dựng nhà cửa.
Và chuẩn bị vật liệu để làm lại ngôi nhà của mình.
Trong ngôi nhà sàn.
Rộng trên 60 mét vuông.
Gia đình anh Hoàng Văn Cẩn.
Đang tất bật hoàn thiện những hạng mục còn lại.
Em cũng rất yên tâm.
Nói chung là chúng nó.
Khả năng lại không có.
Có lũ đến nữa.
Em rất cảm ơn.
Đảng và Nhà nước đã quan tâm đến.
Bà con nông dân vùng lũ.
Là xã bị thiệt hại nặng nề.
Về tài sản do bão lũ đầu tháng 10 gây ra.
Xã Thạch Lương có 52 hộ.
Phải di rời khẩn cấp.
Trong đó có 8 hộ.
Có nhà bị lũ cuốn trôi.
Và sập hoàn toàn.
Ngay sau cơn lũ đi qua.
Cùng với sự giúp đỡ của các nhà hảo tâm.
Chính quyền địa phương đã triển khai lực lượng và vận động.
Nhân dân hỗ trợ cho các gia đình.
Bị thiệt hại nặng.
Đến đầu tháng 12 đã có 12 hộ hoàn thành nhà ở.
Hộ đã đào móng khởi công xây dựng.
Các hộ còn lại.
Đang gấp rút chuẩn bị vật liệu.
Để khởi công vào thời gian tới.
Là cũng đề nghị.
Tỉnh và huyện.
Sớm có nguồn kinh phí.
Để hỗ trợ bà con nhân dân dựng nhà.
Hai là sớm bố trí.
Cái việc làm đường.
Bao xung quanh khu tái định cư.
Để đảm bảo cho bà con nhân dân.
Vận chuyển các nguyên vật liệu.
Để phục vụ cho công tác xây dựng nhà cửa.
Trước lũ cuốn trôi nhà em.
Các nhà hảo tâm và các chính quyền.
Đã giúp đỡ gia đình em.
Vượt qua hoàn cảnh khó khăn.
Bây giờ nhà nước đã cấm.
Đất cho bọn em.
Gian nhà cửa.
Cũng gần xong phần móng.
Bọn em rất cảm ơn.
Để giúp cho các hộ dân phải di rời.
Do thiên tai bão lũ.
Sớm ổn định cuộc sống.
Huyện Văn Chấn đã xây dựng.
Phương án chi tiết cho việc di rời.
Và quy hoạch xây dựng các khu tái định cư.
Trên cơ sở nhu cầu của nhân dân.
Huyện đã bố trí cho 92 hộ di rời.
Đến 6 khu tái định cư tập trung.
Hộ ở ghép với các khu dân cư cũ.
Ngoài chính sách hỗ trợ của nhà nước.
Huyện cũng trích ngân sách.
Trên 500 triệu đồng.
Hỗ trợ cho 25 hộ gia đình.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Bị mất nhà.
Huyện cũng đã.
Giao cho các ngành.
Giúp nhân dân đổ đất này.
Để làm các cái đường tạm.
Để nhân dân có thể vận chuyển.
Vật liệu vào.
Và các cái khu này sau này sẽ được.
Làm các cái đường khu tái định cư.
Do tỉnh cũng đã có cái nghị quyết.
Và quyết định để đầu tư.
Và làm các cái đường đó để nhân dân có thể.
Sau khi hoàn thiện nhà sẽ đảm bảo.
Được có đường đi lại.
Với sự quan tâm của Đảng, Nhà nước.
Sự chung tay giúp sức của nhân dân cả nước.
Nhân dân vùng lũ Văn Chấn.
Đang nỗ lực xây dựng lại cuộc sống mới.
Dù vẫn còn nhiều khó khăn.
Nhưng tinh thần đoàn kết.
Sự sẻ chia đùm bọc.
Luôn hiện hữu.
Đã và đang tạo động lực cho người dân nơi đây.
Tin vào một cuộc sống mới.
Sẽ hồi sinh trên vùng đất này.